số lượng lợn phải tiêu hủy là hơn một bảy triệu con
Quyền lợi của người dân mới được đảm bảo. Theo kết quả sơ bộ được Ủy ban bầu cử cho tính cho đến ngày 26 tháng 5 thì cả nước đã có 44 tỉnh thành phố có dịch tả lợn châu Phi, số lượng lợn phải tiêu hủy là hơn 1,7 triệu con. Ủy ban Nhân dân huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai vừa mới công bố thêm 3 xã trên địa bàn có dịch tả lợn châu Phi.
Tính đến ngày 26 tháng 5 năm 2019, huyện Chư Pứ đã tiêu hủy gần 400 con lợn bệnh của 77 hộ dân.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, ngày 27 tháng 5, Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Huyện Thạch Hà cho biết, huyện đang tích cực triển khai phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên toàn huyện.
Trước đó ngày 24 tháng 5, người dân xã Thạch Lạc, huyện Thạch Hà phát hiện xác hàng chục con lợn chết.
Đã bốc mùi trôi trên kênh N9 chảy qua địa bàn xã.
Huyện Thạch Hà đã vớt toàn bộ 27 con lợn chết, tiến hành đào hố trôn tiêu độc khử trùng.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu bệnh phẩm gửi cơ quan cục Thú y vùng 3, Vinh, Nghệ An.
Và cho kết quả dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Hiện nay dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện ở thị trấn Thiên Cầm và thị trấn Cẩm Xuyên.
Thuộc huyện Cẩm Xuyên của tỉnh Hà Tĩnh.
Chính quyền địa phương các cấp đang khẩn trương bao vây khống chế dịch và tuyên truyền cho người dân.
Không được vứt lợn chết bừa bãi ra đồng ruộng, kênh dẫn nước, tránh lây nhiễm dịch bệnh trên diện rộng.
Tại Bình Phước, sau huyện Đồng Phú thì thành phố Đồng Xoài cũng đã công bố dịch tả lợn châu Phi.
Tính đến ngày 27 tháng 5, tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã tiêu hủy 165 con lợn bệnh.
Nhiễm bệnh dịch tả lợn châu Phi tại ba phường Tân Phú, Tân Đồng và Tiến Thành với tổng trọng lượng gần 9.000 kg.
Trong khi đó, tính đến ngày hôm nay 27 tháng 5, toàn tỉnh Vĩnh Long phát hiện 5 ổ dịch tả lợn châu Phi.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tiêu hủy 153 con lợn khi có kết quả xét nghiệm dương tính với bệnh.
Các ổ dịch được phát hiện thuộc các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ, nuôi lợn rừng.
Ở thành phố Vĩnh Long, huyện Mang Thít và huyện Long Hồ.
Tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Vào ngày hôm nay, Quốc hội dành trọn ngày làm việc để giám sát tối cao tại hội trường.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về quy hoạch quản lý sử dụng đất đai tại đô thị.
Từ khi luật đất đai năm 2013 có hiệu lực đến hết năm 2018.
Sau nhiều tháng làm việc với phương thức tổ chức các cuộc làm việc với cơ quan, tổ chức.
Cá nhân liên quan.
Tại Trung ương, tiến hành giám sát tại địa phương, cơ sở, đoàn giám sát của Quốc hội đã xây dựng.
Báo cáo giám sát trình Quốc hội trong phiên làm việc sáng nay và các đại biểu đã thảo luận.
Nhiều vấn đề liên quan đến báo cáo này.
Kính đề nghị Quốc hội, Chính phủ phải kịp thời bịt lỗ hổng này như kiến nghị của đoàn giám sát.
Đó là thu hẹp đối tượng được giao đất, mở rộng đối tượng cho thuê đất, thực hiện giao đất cho thuê đất.
Chủ yếu thông qua đấu giá, có chế tài xử lý nghiêm, dứt điểm các trường hợp sử dụng đất lãng phí.
Không đúng mục đích, sai phạm, quan trọng hơn cả là phải thu hồi tài nguyên nguồn lực đặc biệt này.
Để chọn mặt gửi vàng chứ không phải chọn trứng gửi cho ác, không loại trừ chuyển nhượng cho người nước ngoài.
Luồn lách mà doanh nghiệp vẫn đứng tên.
Về vấn đề phê duyệt, điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất nhiều lúc, nhiều nơi còn chậm.
Gây ảnh hưởng đến phát triển chung của từng địa phương. Đại biểu Trần Văn Tiến.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu.
Về quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất, báo cáo đã chỉ ra nhiều tồn tại hạn chế, trong đó những hạn chế lớn nhất là việc chậm phê duyệt, điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất đến năm 2020 và kế hoạch sử dụng đất đến cuối kỳ đều bị chậm. Nhiều tỉnh đến năm 2018 mới được phê duyệt và hiện tại còn 5 tỉnh chưa được phê duyệt. Việc chậm phê duyệt đã làm ảnh hưởng đến kế hoạch sử dụng đất của cấp huyện.
Ảnh hưởng đến thu hút đầu tư, đến phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trong báo cáo không đề cập tới nguyên nhân do đâu mà việc phê duyệt bị chậm.
Đề nghị báo cáo làm rõ nguyên nhân của sự chậm trễ này do địa phương hay do cơ quan thẩm định.
Cơ quan phê duyệt hay do quy định của pháp luật.
Bàn về năng lực, trách nhiệm của cơ quan chức năng, một số đại biểu nhấn mạnh đến chất lượng.
Sự thiếu đồng bộ.
Và thiếu tính khả thi trong công tác quy hoạch, gây bức xúc trong dư luận.
Thực trạng hạn chế của công tác quy hoạch thì báo cáo nêu rất rõ.
Nhưng mà tôi muốn nhấn mạnh cái vấn đề là trong đó có một số trường hợp quản lý do năng lực.
Nhưng mà là do thiếu trách nhiệm trong vấn đề đưa ra những dự báo về phát triển kinh tế xã hội.
Của một số cơ quan chức năng, của một số tỉnh thành phố, đặc biệt là thiếu tầm nhìn về bao quát.
Dài hạn nên chất lượng công tác quy hoạch đô thị chưa cao, thiếu đồng bộ, thiếu tính khả thi.
Dẫn đến nhiều quy hoạch sau khi được phê duyệt điều chỉnh tổng thể thì phải điều chỉnh nhiều lần.
Và có những cái khu vực quy hoạch rồi, tiến hành rồi, nhưng mà do chi phối của các doanh nghiệp.
Cho nên là nhiều lãnh đạo của tỉnh là đi theo cái lợi ích của doanh nghiệp, lợi ích của cá nhân.
Và làm cho cái quy hoạch là thay đổi, gây bức xúc trong người dân.
Theo báo cáo của Chính phủ, đến cuối năm 2018, cả nước có 828 đô thị, gồm 2 đô thị đặc biệt.
Đô thị loại 1, 26 đô thị loại 2,
Đô thị loại 3, 85 đô thị loại 4 và 650 đô thị loại 5.
Chính phủ cho biết, theo báo cáo của 57 địa phương, nguồn thu ngân sách nhà nước.
Đối với đất đô thị tăng dần hàng năm từ 2014 đến 2018 với tổng số thu ngân sách nhà nước.
Khoảng 372.516,7 tỷ đồng gồm tiền sử dụng đất, tiền thuê đất, thuế sử dụng đất.
Phí, lệ phí và các nguồn thu khác.
Tuy nhiên, báo cáo cũng chỉ ra tới 9 hạn chế, bất cập.
Đang tồn tại trong quản lý đất đô thị nên rất cần những giải pháp, chính sách tốt hơn.
Vào sáng ngày hôm nay, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ tại Công an tỉnh Bình Phước.
Tại buổi lễ, sau khi đại diện Cục Tổ chức Cán bộ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc bổ nhiệm đồng chí Bùi Xuân Thắng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Phước, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bình Phước.
Kể từ ngày 22 tháng 5 năm 2019, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành đã trao quyết định.
Và tặng hoa chúc mừng đồng chí Bùi Xuân Thắng được cấp trên tin tưởng giao nhiệm vụ mới.
Phát biểu giao nhiệm vụ cho Đại tá Bùi Xuân Thắng, đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh.
Trong tình hình hiện nay, đồng chí tân giám đốc phải lãnh đạo làm tốt hơn nữa các mặt nghiệp vụ.
Để nắm chắc tình hình, tham mưu có hiệu quả cho tỉnh ủy, hội đồng nhân dân.
Ubnd, lãnh đạo, chỉ đạo các mặt công tác, đảm bảo an ninh trật tự, giải quyết kịp thời các vụ khiếu kiện.
Tranh chấp đông người, đồng thời chú trọng xây dựng lực lượng công an Bình Phước đoàn kết, tinh nhuệ, hiện đại.
Đủ năng lực công tác chiến đấu, bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Và tổ chức thực hiện hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến làm việc tại Công an tỉnh Long An.
Báo cáo với đồng chí Thứ trưởng, lãnh đạo Công an tỉnh Long An cho biết.
Trong những tháng đầu năm 2019, Công an tỉnh đã triển khai thực hiện kế hoạch tăng cường phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm, tệ nạn xã hội, đảm bảo tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Đơn cử, toàn lực lượng đã điều tra làm rõ hơn 210 trên 230 vụ phạm pháp hình sự.
Lập hồ sơ xử lý gần.
270 đối tượng, bắt giữ gần 350 vụ tàng trữ, vận chuyển hàng cấm.
Thu giữ hơn 800.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu và các hàng hóa khác trị giá hơn 11 tỷ đồng.
Để thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Bảo vệ sự bình yên của người dân trong thời gian tới.
Đồng chí Thứ trưởng chỉ đạo Công an tỉnh Long An cần kiểm tra, kiểm soát lại trang thiết bị.
Để kịp thời trang bị, sửa chữa, phục vụ yêu cầu chiến đấu, giả soát, uốn nắn.
Chấn chỉnh các mặt công tác, từ đó rút kinh nghiệm để làm tốt hơn trong thời gian tới.
Tăng cường các mặt công tác công an, đặc biệt là tuần tra, kiểm soát, đảm bảo về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Tình hình buôn lậu trên tuyến biên giới, đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Chú trọng trong công tác xây dựng lực lượng, trong đó tăng cường, nâng cao vai trò hoạt động của lực lượng công an xã.
Xây dựng tốt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đặc biệt khắc phục mọi khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Làm thế nào để khắc phục tình trạng bỏ lọt tội phạm xâm hại tình dục trẻ em?
Đây là nội dung được thảo luận trong hội thảo góp ý sổ tay cho lực lượng cảnh sát về nhận thức và ứng phó với tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Và sổ tay kiểm sát viên giải quyết vụ án xâm hại tình dục trẻ em.
Hội thảo do Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phối hợp với Cơ quan Phòng chống ma túy và Tội phạm Liên Hợp Quốc.
Tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Dự thảo sổ tay cho lực lượng cảnh sát và ngành kiểm sát về nhận thức và ứng phó với tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Được xây dựng gồm 5 phần, trong đó tập trung những nội dung phù hợp với từng ngành như thế nào là xâm hại tình dục trẻ em.
Các hoạt động điều tra tội phạm xâm hại tình dục trẻ em và bảo vệ nạn nhân.
Thực hành quyền công tố kiểm soát việc tiếp nhận giải quyết nguồn tin xâm hại tình dục trẻ em.
Tại hội thảo, các đại biểu đã chia sẻ về tình hình tội phạm xâm hại tình dục trẻ em hiện nay.
Nêu rõ những tồn tại khó khăn vướng mắc trong công tác điều tra truy tố cũng như xét xử các vụ án liên quan đến loại tội phạm này trong thời gian qua.
Bên cạnh đó cũng tập trung làm rõ các khái niệm, nêu các biện pháp phòng ngừa.
Trong đó nhấn mạnh đến công tác phòng ngừa, nâng cao nhận thức xã hội, đặc biệt những cán bộ làm công tác tố tụng.
Các ý kiến tại hội thảo sẽ được tổng hợp bổ sung vào dự thảo sổ tay cho lực lượng cảnh sát và kiểm sát viên để hoàn thiện hơn, từ đó áp dụng vào thực tiễn.
Vừa qua, đoàn công tác Công an Hà Tĩnh đã tham dự hội nghị giao ban về công tác phối hợp đảm bảo an ninh trật tự giữa ba tỉnh là Hà Tĩnh với hai tỉnh của nước bạn Lào là Khăm Muộn và Bô Ly Khăm Xây.
Thực hiện biên bản ghi nhớ, thời gian qua, công an ba tỉnh đã.
Thường xuyên trao đổi thông tin cho nhau những tin tức, tài liệu có liên quan đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Thường xuyên phối hợp chặt chẽ với nhau trong công tác đấu tranh với âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch, các loại tội phạm hình sự, ma túy, kinh tế, buôn bán phụ nữ và trẻ em.
Phối hợp cùng nhau bảo vệ an toàn tuyệt đối cho các đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo tỉnh hai bên sang thăm và làm việc.
Chỉ tính từ năm 2018 đến nay, công an ba tỉnh đã phối hợp phát hiện, bắt giữ 12 vụ và 22 đối tượng vận chuyển mua bán trái phép ma túy qua biên giới.
Thu gần 76.000 viên ma túy tổng hợp, 273 bánh heroin, 960 kg ma túy đá. Đồng thời kiểm soát tốt các hoạt động xuất nhập cảnh tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo Nậm Phào, giữ vững an ninh trật tự khu vực biên giới.
Tại hội nghị, lãnh đạo công an ba tỉnh Hà Tĩnh, Khăm Muộn, Bô Ly Khăm Say thống nhất tiếp tục nắm chắc tình hình.
Thường xuyên trao đổi cho nhau về tin tức, tài liệu liên quan đến an ninh quốc gia để cùng nhau giải quyết, phối hợp với nhau xác định rõ đối tượng cần đấu tranh triệt xóa.
Có kế hoạch chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an các địa phương giáp danh thắt chặt hơn nữa trong đấu tranh ngăn chặn, bắt giữ kịp thời khi có vụ việc xảy ra.
Xử lý tốt các vấn đề liên quan đến an ninh chính trị, ngăn chặn kịp thời các phần tử xấu lợi dụng xâm nhập qua biên giới hoạt động phá hoại an ninh trật tự của mỗi nước.
Tập trung đấu tranh mạnh với các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy.